Ngày 1 tháng 8 tại thành phố Đà Lạt, Ban chỉ đạo các chương trình mục tiêu quốc gia tỉnh Lâm Đồng.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới tỉnh Lâm Đồng.
10 năm qua, tổng nguồn lực huy động xây dựng nông thôn mới tại địa phương là hơn 52,6 nghìn tỷ đồng.
Cách đây 10 năm, Ban Bí thư Trung ương chọn Lâm Đồng là một trong 11 địa phương cả nước.
Thực hiện mô hình thí điểm xây dựng xã nông thôn mới.
Với quyết tâm cao của hệ thống chính trị và sự đồng thuận chung sức của nhân dân.
Trình xây dựng nông thôn mới của tỉnh Lâm Đồng đạt nhiều thành tựu to lớn, diện mạo nông thôn khởi sắc rõ nét, đời sống nhân dân được nâng cao.
Thu nhập bình quân đầu người đạt 37 triệu đồng, tăng gần 3 lần so với năm 2007.
Hộ nghèo giảm còn 2,85%, toàn tỉnh có 90 trên 116 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Các lĩnh vực giao thông, văn hóa, y tế, giáo dục phát triển toàn diện, quốc phòng an ninh được giữ vững.
Giai đoạn 2021-2025, Lâm Đồng đặt mục tiêu tất cả các số xã và huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Trong đó 50% số xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao. GRDP bình quân đầu người đạt 95 triệu đồng.